Căn cứ Trung ương Cục miền Nam đã đi vào lịch sử của biết bao thế hệ cha ông, là nơi lưu giữ những chiến tích.
Những kỷ niệm về cuộc đời hoạt động của các lão thành cách mạng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Để có được một di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục miền Nam như ngày hôm nay là sự đóng góp rất lớn của đồng chí Nguyễn Văn Sáu.
Hay còn được gọi là ông Sáu Giò, nguyên bí thư huyện ủy, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Vào khoảng năm 1990, khi đó ông Nguyễn Văn Sáu còn đang làm bí thư huyện ủy Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Với quyết tâm của bản thân, ông Sáu đã đề xuất ý tưởng phục dựng lại nơi ở và làm việc của các đồng chí lão thành cách mạng.
Tại Trung ương Cục miền Nam.
Được chấp thuận của Tỉnh ủy Tây Ninh, ông Sáu đã tìm cách vận động nguồn lực.
Và được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh giúp đỡ kinh phí để tiến hành thực hiện.
Mướn thợ, thợ mộc lên, chủ yếu là xây nhà bằng cây, trên là lợp lá trung quân.
La Trung Quân nó mình đặt các người Miên đó, họ chậm rồi chở xuống đó, làm toàn bộ hàng chục cái nhà là La Trung Quân.
Với những giá trị đặc biệt của di tích, ngày mười tháng 5 năm hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định xếp hạng di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục miền Nam.
Là di tích quốc gia đặc biệt.
Trong cái thời gian vừa qua thì Ban Thường vụ Huyện ủy đã có cái chủ trương.
Và tiến hành là biên soạn, chỉnh lý, bổ sung lịch sử Đảng bộ huyện từ năm 1945 cho đến năm 2000.
Và xác định đây là một cái công trình để chào mừng Đại hội Đảng bộ huyện.
Trong đó có cái phần là làm sao phát huy cái giá trị lịch sử trên địa bàn của huyện.
Không chỉ có giá trị đặc biệt đối với công tác giáo dục truyền thống.
Khu di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục Miền Nam đã và đang là điểm đến hấp dẫn.
Đối với du khách trong và ngoài nước, nhất là đối với các thế hệ trẻ của Việt Nam.